Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin an ninh thế giới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay, Tổng thống Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Joseph R. Biden Jr. sẽ đến thủ đô Hà Nội.
Thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam theo lời mời của Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của Tổng thống Joe Biden đánh dấu một thập kỷ hai nước xác lập và triển khai quan hệ đối tác toàn diện.
Từ năm 2013 đến năm 2023 là sự tiếp nối của các chuyến thăm Việt Nam của những người đứng đầu Nhà Trắng.
Như Tổng thống Bill Clinton năm 2000, Tổng thống George Bush năm 2006, Tổng thống Obama năm 2016 và Tổng thống Donald Trump năm 2017 trong gần 30 năm qua.
Những thành quả tốt đẹp của mối quan hệ song phương trong gần 3 thập kỷ qua là cơ sở để khẳng định chuyến thăm cấp nhà nước của Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tới Việt Nam.
Sẽ tiếp tục là dấu mốc có ý nghĩa trên hành trình chung vì hòa bình.
Ổn định, hợp tác, phát triển bền vững tại khu vực và trên thế giới của hai nước.
Bản tin tiếp tục với các tin tức quốc tế cập nhật.
Thưa quý vị, trận động đất có độ lớn 6,8 độ Richter xảy ra vào đêm ngày 8 tháng 9 tại Maroc đến nay đã khiến hơn 2.000 người thiệt mạng và ít nhất 2.000 người khác bị thương.
Chính quyền vẫn đang huy động mọi nguồn lực để đẩy mạnh hoạt động cứu hộ và sơ tán những người bị ảnh hưởng.
Những nạn nhân thiệt mạng được ghi nhận phần lớn ở khu vực tỉnh Al Haouz, tâm chấn của trận.
Đất và tỉnh Taroudant. Đây là trận động đất kinh hoàng nhất ở Maroc trong nhiều thập kỷ.
Chính quyền của nước này đã tuyên bố 3 ngày quốc tang, trong khi các đội cứu hộ tiếp tục tìm kiếm những người sống sót trong các đống đổ nát.
Ngay sau thảm họa thiên nhiên này, các nhà lãnh đạo thế giới và tổ chức quốc tế đã gửi lời chia buồn và bày tỏ tình đoàn kết với Maroc.
Đồng thời cam kết sẵn sàng hỗ trợ chính phủ và người dân Maroc đẩy mạnh hoạt động cứu trợ người dân.
Trong cuộc gặp bên lề hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 ở thủ đô New Delhi của Ấn Độ.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio và người đồng cấp Ấn Độ Narendra Modi đã nhất trí mở rộng hợp tác giữa hai nước trong một số lĩnh vực như không gian và công nghệ tiên tiến.
Thủ tướng Kishida đã hoan nghênh thành tựu gần đây của Ấn Độ trong việc hạ cánh thành công tàu vũ trụ Chandrayaan 3 trên cực nam của mặt trăng.
Ông cam kết hợp tác chặt chẽ với Ấn Độ để đảm bảo sự thành công của hội nghị thượng đỉnh.
Hai thủ tướng Kishida và Modi đã xác nhận tầm quan trọng của việc duy trì một trật tự quốc tế tự do và rộng mở dựa trên luật định.
Cùng ngày, Thủ tướng Kishida cũng đã có các cuộc đàm phán song phương riêng biệt với người đồng cấp Mark Rutte của Hà Lan và Anthony Albanese của Australia.
Thưa quý vị, từ ngày 5 tới ngày 7 tháng 9 vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị cấp cao liên quan tại Jakarta, Indonesia.
Với chủ đề ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng.
Các hội nghị đã diễn ra thành công tốt đẹp, khép lại hợp tác ASEAN năm 2023 với nhiều kết quả thực chất ấn tượng, tạo động lực và kỳ vọng mới cho ASEAN tiếp tục phát triển vững mạnh.
Diễn ra trong bối cảnh tình hình địa chính trị thế giới có nhiều biến động, hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 cũng là dịp để các nhà lãnh đạo các nước ASEAN cùng ngồi lại bàn bạc trao đổi về nhiều nội dung chiến lược đang đặt ra cho ASEAN và khu vực.
Thống nhất các định hướng, củng cố và nâng tầm hợp tác, chuẩn bị cho những bước phát triển mạnh mẽ hơn và bứt phá trong tương lai.
Cùng nhìn lại các kết quả của hội nghị lần này cũng như để hiểu rõ hơn về vai trò dấu ấn của Việt Nam tại hội nghị.
Mời quý vị và các bạn theo dõi mục bình luận Thế giới đa chiều của chúng tôi trong chương trình hôm nay với sự tham gia của tiến sĩ Phan Cao Nhật Anh, chuyên gia nghiên cứu quốc tế, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam. Vâng, xin kính chào ông và cảm ơn ông đã nhận lời làm khách mời của INTV ngày hôm nay ạ. Trước tiên xin kính mời ông và quý vị khán giả hãy cùng theo dõi phần tổng hợp sau. Trong 3 ngày làm việc khẩn trương với gần 20 hoạt động và khoảng 90 văn kiện được thông qua và ghi nhận, Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 43 và các hội nghị liên quan đã thành.
chuyên gia nghiên cứu quốc tế viện hàn lâm khoa học xã hội việt nam
Tăng trưởng kinh tế và biến Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương thành khu vực hòa bình và thịnh vượng. ASEAN đã đưa ra định hướng rõ ràng là trở thành tâm điểm của tăng trưởng. ASEAN có rất nhiều nguồn lực để đạt được mục tiêu này.

Diễn ra trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực từ đầu năm 2023 đến nay tiếp tục chứng kiến các chuyển động, biến động đa chiều, nhanh chóng, phức tạp, khó lường.
Thế giới đã có những tín hiệu phục hồi tích cực hơn, song còn nhiều rủi ro, tăng trưởng chưa bền vững, thương mại phục hồi chậm, bất ổn địa chính trị ngày càng phức tạp. ASEAN đứng trước cả thách thức và cơ hội, song với sự nỗ lực.
Chung, đoàn kết của các nước thành viên và sự dẫn dắt của nước chủ tịch Indonesia, cộng đồng ASEAN cơ bản vẫn duy trì được sự đoàn kết.
Tiếp tục phát triển ổn định, vững vàng với tầm vóc ngày càng lớn mạnh, khẳng định vai trò là tâm điểm của tăng trưởng.
Tiếp tục là điểm sáng về tăng trưởng kinh tế, là trung tâm của các mạng lưới hiệp định thương mại tự do FTA.
Cũng như khẳng định vai trò trung tâm trong khu vực.
Vâng, thưa ông, trước tiên thì xin ông cho biết đánh giá về hội nghị ASEAN lần này.
Và trên tinh thần chủ đề là ASEAN tầm vóc, tâm điểm của tăng trưởng.
Thì ASEAN đã thể hiện được những gì về một tầm vóc của ASEAN đang trên đà lớn mạnh qua hội nghị vừa qua?
Vâng, chúng ta có thể thấy rằng là hội nghị vừa qua đã thành công tốt đẹp.
Và về kết quả thì chúng ta có thể thấy rằng là trước hết là về cái quy mô của hội nghị.
Rõ ràng ở đây quy mô hội nghị chúng ta có thể thấy không chỉ là các nước ASEAN.
Mà lãnh đạo của các cường quốc trên thế giới, của các quốc gia tầm trung đã có sự tham dự.
Vì chúng ta cũng thấy có thể lãnh đạo của Mỹ, lãnh đạo của Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc cũng đã đến tham dự.
Cái khía cạnh thứ hai chúng ta thể thấy đấy chính là đã hiện thực hóa một cái ASEAN là trung tâm của sự phát triển.
Chúng ta cũng biết ASEAN là một cái nơi mà của các quốc gia mà có khoảng gần 700 triệu dân số.
Là một cái nơi đã phát triển mạnh mẽ trong những năm qua và đang trở thành cái trung tâm phát triển năng động ở trên thế giới.
Ở một khía cạnh thứ ba, tôi muốn thấy rằng ASEAN chúng ta biết rằng đã thành lập từ năm 1967.
Và cho đến nay đã có những cái thành quả rất là lớn và những cái thành quả trong những năm vừa qua.
Sẽ chính là nền tảng để tiếp tục cho hướng tới những cái kết quả cho cái giai đoạn tới.
Đấy chính là hướng tới một cái tầm nhìn về cộng đồng ASEAN vào năm 2045.
Đó chính là ba những cái kết quả chính.
Ngoài ra có thể nói là để thể hiện cái tầm vóc của ASEAN, chúng ta có thể thấy qua những cái nhiều văn kiện.
Hoặc đã được cam kết ở trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Theo tôi được biết thì có khoảng 90 văn kiện đã được ký kết và công bố.
Và ở đây thì trên rất nhiều lĩnh vực, ví dụ như kinh tế, chính trị, an ninh và cả văn hóa xã hội.
Và cái sự bao trùm rộng mở trên các lĩnh vực như vậy nó khẳng định của cái tầm vóc ASEAN.
Ngoài ra cũng nói lại lần nữa là khi mà có lãnh đạo của nhiều cường quốc tham gia như vậy.
Nó cũng nâng tầm hơn nữa và thể hiện rõ hơn nữa cái tầm vóc của ASEAN.
Vâng thưa ông, giữa bối cảnh mà thế giới và khu vực đang phải đối mặt với nhiều thách thức.
Thì ASEAN cũng phải đối mặt với những thách thức như thế nào để có thể duy trì hòa bình, ổn định.
Cũng như là đạt được mục tiêu tăng trưởng của khối ạ?
Vâng, đúng như chị nói thì rõ ràng là bối cảnh quốc tế hiện nay đang có rất là nhiều thách thức.
Chúng ta có thể thấy là sự cạnh tranh toàn diện giữa Mỹ và Trung Quốc.
Trên rất nhiều lĩnh vực kinh tế, chính trị, an ninh, rồi thì cả những cái vấn đề về khoa học công nghệ.
Và ngoài ra gần đây thì chúng ta biết đấy, cuộc khủng hoảng Ukraine cũng đã diễn ra.
Rõ ràng tình hình khu vực và thế giới đang có nhiều biến động.
Và trong cái bối cảnh đó thì rõ ràng là ASEAN cũng phải gặp nhiều thách thức.
Và tôi nghĩ rằng đấy chính là cái thách thức phải giữ cho cân bằng trong cái bối cảnh cạnh tranh như hiện nay.
Và sự cân bằng này cũng không đơn giản thì ASEAN cũng cần phải có những cái sự tự chủ và vững vàng trong cái định hướng của mình.
Ngoài ra chúng ta cũng biết có những cái vấn đề, ví dụ như cái vấn đề trên Biển Đông.
Những vấn đề mà có sự thay đổi hiện trạng vũ lực hay về vấn đề đảm bảo về cái sự tự do an ninh hàng hải trên Biển Đông.
Đó là những cái vấn đề mà đã diễn ra trong những năm qua và ASEAN tiếp tục phải gặp những cái thách thức.
Để cần đảm bảo an ninh và tự do hàng không hàng hải trên Biển Đông.
Ở một khía cạnh nữa thì chúng ta cũng biết đấy chính là cái vấn đề đoàn kết nội bộ.
Rõ ràng là cái việc mà trong cùng một nhóm thì cái vấn đề đoàn kết là vô cùng quan trọng.
Để có thể phát huy được sức mạnh nội tại của các quốc gia, qua đó phát huy nội tại, qua đó phát huy hơn nữa được cái sức mạnh của khối.
Ngoài ra tôi cũng nói ở đây nữa, đấy chính là cái vấn đề mà phát triển phải cân bằng.
Vì ra trong các nước ASEAN thì có cái sự cũng không đồng đều, do đó cần phải có cái sự phát triển của các nước để có sự cân bằng.
Ngoài ra trên các lĩnh vực ở trên những cái khu vực nhỏ trong ASEAN thì cũng có cái sự khác biệt, do đó cũng cần phải có cái sự phát triển để cân bằng hơn nữa.
Ở một đây nữa có nhiều cái vấn đề, đấy chính là vấn đề về an ninh phi truyền thống.
Ví dụ như đại dịch Covid mặc dù đến nay là đã có cái sự tạm lắng, tuy nhiên Covid vẫn đang tồn tại.
Hay là những vấn đề như biến đổi khí hậu, rồi những cái vấn đề về an ninh phi truyền thống như là cái về nguồn nước, vân vân.
Thì đó là những vấn đề mà tôi nghĩ rằng là thách thức mà ASEAN cần phải có cái sự đoàn kết để tiếp tục mà phát triển hơn nữa trong tương lai.
Vâng, thưa ông, thưa quý vị, đoàn Việt Nam do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính dẫn đầu đã có nhiều đóng góp quan trọng và thành công của hội nghị, được bạn bè quốc tế đánh giá cao.
Thủ tướng đã có bài phát biểu quan trọng tại tất cả các hội nghị, mang tới ASEAN và các đối tác nhiều thông điệp, định hướng và sáng kiến thiết thực nhằm củng cố tiến trình xây dựng cộng đồng và tăng cường quan hệ với các đối tác.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã cùng các nhà lãnh đạo trao đổi sâu rộng về các vấn đề khu vực và quốc tế, tái khẳng định lập trường nguyên tắc của ASEAN.
Trong vấn đề Biển Đông, Thủ tướng nhấn mạnh bảo vệ hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn tự do hàng hải và hàng không ở Biển Đông vừa là lợi ích, vừa là trách nhiệm của tất cả các nước.
Đề nghị thúc đẩy thực hiện đầy đủ và hiệu quả tuyên bố DOC và phấn đấu đạt được bộ quy tắc COC thực chất, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế và UNCLOS 1982, kêu gọi các đối tác ủng hộ lập trường của ASEAN cùng ASEAN bảo đảm môi trường thuận lợi cho đàm phán COC.
Để nâng tầm hợp tác giữa ASEAN với các đối tác, Thủ tướng đề nghị tập trung đẩy mạnh giao thương, đầu tư, kết nối doanh nghiệp, ổn định chuỗi cung ứng, hỗ trợ tiếp cận thị trường của nhau, mong muốn các đối tác hỗ trợ, tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho hàng hóa của Việt Nam và các nước ASEAN.
Là một đối tác tin cậy, thành viên tích cực có trách nhiệm, Việt Nam sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Indonesia và các nước ASEAN khác, nỗ lực để xây dựng một ASEAN đoàn kết, thống nhất, tự cường và phát triển, tiếp tục thúc đẩy hợp tác đa phương và đoàn kết quốc tế, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển chung ở khu vực và trên thế giới. Vâng, thưa ông, ông đánh giá như thế nào về dấu ấn của Việt Nam qua hội nghị ASEAN lần thứ 43 vừa rồi và Việt Nam có thể tận dụng vai trò của mình qua ASEAN như thế nào để có thể nâng tầm vị thế với khu vực và thế giới ạ? Thì chúng
Ta biết rằng là Thủ tướng Việt Nam Phạm Minh Chính đã tham gia cái hội nghị cấp cao ASEAN vừa qua, và dấu ấn Việt Nam thì cũng thể hiện qua những cái hoạt động hay những lời phát biểu, những đề xuất của Thủ tướng Phạm Minh Chính. Và chúng ta có biết rằng là Thủ tướng cũng đã đề xuất vai trò quan trọng ở đây đấy chính là cái tinh thần đoàn kết và cái độc lập tự chủ để phát triển hơn ASEAN. Thì

và việt nam có thể tận dụng vai trò của mình qua asean như thế nào để có thể nâng tầm vị thế với khu vực và thế giới
vâng thưa ông đánh giá như thế nào về dấu ấn của việt nam có hội nghị asean lần thứ bốn mươi ba vừa rồi